Mùa hè là mùa loài rắn sinh sôi và phát triển.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết hầu như ngày nào cũng có bệnh nhân bị rắn cắn phải nhập viện.
Trong đó có nhiều bệnh nhân trong tình trạng bị hoại tử vết thương, liệt tay chân, thậm chí là liệt hô hấp.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau khi bị rắn hổ mang cắn, bệnh nhân này vào viện trong tình trạng sưng nề, hoại tử bàn tay phải, vết thương đau nhiều.
Sau khi bị rắn cắn thì lúc đấy vẫn bình thường, sau khoảng 10 phút đấy, người nó chỗ vết thương cắn đấy nó tím dần.
Người lúc đưa đi đến trạm xá cấp cứu là đã có thể lúc đấy là bị hôn mê rồi.
Còn bệnh nhân này bị rắn lục núi cắn khi đang làm nương, nhập viện trong tình trạng rối loạn đông máu nặng, tay trái sưng nề.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, trong số trường hợp bị rắn cắn nhập viện.
thì hiện nay có một bệnh nhân bị rắn lục núi cắn
Bốn bệnh nhân nặng. Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng như sưng nề, hoại tử vùng bị cắn, rối loạn đông máu, liệt toàn thân.
Các loại rắn hổ mang, rắn hổ chúa, rắn lục thì có thể gây sưng nề, gây hoại tử, gây chảy máu tại chỗ.
Đặc biệt là đối với rắn hổ mang thì nó gây tình trạng là hoại tử.
Gọi là thối thịt đấy thì dễ dẫn tới các cái tổn thương tàn phế rất là nguy hiểm, cắt cụt chi rồi ảnh hưởng tính mạng.
Thế còn với toàn thân thì nó có thể gây liệt.
Đặc biệt là rất nguy hiểm, gây liệt và có thể dễ tử vong sớm.
Ví dụ như rắn cạp nong cạp nia, rắn hổ mang chúa, một số loại rắn hổ mang và một số loại rắn khác nữa.
Thì phần lớn là trong vòng vài tiếng sau khi cắn, bệnh nhân sẽ bị liệt và cần phải cấp cứu, phải đặt hỗ trợ hô hấp nếu không có thuốc giải độc.
Đáng nói dù đã đẩy mạnh tuyên truyền nhưng nhiều người vẫn bị rắn cắn nhưng lại sơ cứu sai cách.
Nhiều người dân khi bị rắn cắn thường cố hút nọc độc, sử dụng các loại thuốc dân gian hoặc chữa bằng mẹo, dẫn đến hậu quả nặng nề.
Khi bị rắn cắn, chúng ta cố gắng bình tĩnh, bình tĩnh và hạn chế vận động và đặc biệt cái vùng bị cắn.
Vận động càng vận động nhiều thì nạp càng vào cơ thể nhanh. Có biện pháp.
Có thể làm được khác, có thể nếu mà rắn có thể gây liệt, ví dụ như là rắn hổ mang chúa, rắn cạp nong cạp nia, một số loại rắn biển, rắn hổ mang có thể gây liệt thì có thể băng ép, dùng băng ép.
Băng chun giãn hoặc băng vải rộng quấn toàn bộ chân tay vùng bị cắn và sau đó buộc nẹp giống như gãy xương và đưa tới cơ sở y tế gần nhất.
Hiện nay các bệnh viện đã có thuốc giải độc với hầu hết các loại rắn.
Đưa bệnh nhân tới cơ sở y tế gần nhất để điều trị trong thời gian vàng là cách tốt nhất ngăn chặn không cho nọc độc phát tán.